Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thừa Thiên Huế báo cáo đoàn từ thiện của Thủy Tiên trao quà một cách tự phát, không thông qua cơ quan chức năng, nên cơ quan không nắm được số tiền đoàn Thủy Tiên trao.
Ngày 10 tháng 10, ông Trần Phú Cường, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã Quảng Thọ, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, cho biết vừa có báo cáo gửi Bộ Công an về các chứng cứ tài liệu liên quan đến việc phát quà từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên ủng hộ người dân bị bão lụt trên địa bàn từ ngày 20 tháng 11 năm 2020, sau khi nhận được công văn của Bộ Công an liên quan đến sự việc này.
Cảm tính, có người cho nhiều, có người cho ít tùy theo hoàn cảnh.